Vào chiều ngày hôm qua, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với Công an phường Hòa Thọ Đông, Công an phường Hòa Xuân.
Phát hiện và ngăn chặn kịp thời hai nhóm thanh thiếu niên trên địa bàn có dấu hiệu chuẩn bị hung khí đi đánh nhau.
Qua công tác nắm tình hình, công an quận Cẩm Lệ tiến hành kiểm tra và phát hiện tại nhà của Nguyễn Trọng Phát, 14 tuổi.
Trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thu giữ 7 cây ba chĩa, hai dao phóng lợn.
Tại cơ quan công an, Phát thừa nhận có chơi với nhóm Tân Lệ Thiên gần 20 người.
Vì mâu thuẫn của một thành viên ở trong nhóm với nhóm khác có tên là Thiên Đường.
Nên Phát đã đứng ra nhận chuẩn bị chế tạo các hung khí cho cả nhóm.
Tiếp tục kiểm tra nhà của Lê Văn Hiếu, 16 tuổi, trú tại địa phương, thu giữ tiếp ba đao tự chế, bốn cây kiếm, một dao bầu, hai gậy bóng chảy.
Hiếu khai nhận nhóm của mình gồm hơn 10 thành viên, phần lớn đều đã bỏ học.
Hiếu nhận giữ hộ số khung khứ trên.
Từ một người ở trong nhóm để đề phòng khi có mâu thuẫn đem ra sử dụng.
Hiện công an quận Cẩm Lệ đang tiếp tục triệu tập các đối tượng có liên quan của hai nhóm thanh thiếu niên nêu trên để làm rõ vụ việc.